Đã giới thiệu mình tên là Huy, mang họ Bàn và quê ở Thái Nguyên.
Sâu chuỗi các thông tin thu thập được, một tổ trinh sát đã nhanh chóng lần tìm về Thanh Nguyệt.
Xác định hướng hung thủ trốn chạy, Công an Hà Nội đã có cuộc trao đổi với Công an tỉnh Thái Nguyên.
Để hỗ trợ khi lực lượng trinh sát hướng về tỉnh này.
Để phối hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm, Công an tỉnh Thái Nguyên đã thành lập ban chỉ đạo.
Để cùng điều tra phá án. Căn cứ vào những chi tiết như đối tượng có thể tên là Huy mang họ Bàn.
Ban chỉ đạo đẩy nhanh vụ án đã chỉ đạo khắp phòng nghiệp vụ công an các huyện, thành phố.
Xác minh hai thông tin trên, đặc biệt là xác minh thông tin những địa danh có nhiều người mang dòng họ Bàn.
Một nghi vấn đã được phân tích, đó là tài xã Sa Mộng Đạt thuộc huyện Phú Lương.
Nơi tập trung đông những người mang dòng họ Bàn.
Có một thanh niên biểu hiện ăn chơi, nhưng gia đình cho biết thanh niên đó đã lên Hà Nội làm ăn và rất ít khi ở nhà.
Xác định thông tin đó có giá trị nên lực lượng công an đã đề nghị gia đình và chính quyền địa phương phối hợp.
Giúp đỡ xác minh mối quan hệ họ hàng, bạn bè để biết người thanh niên đó đang ở đâu.
Ngoài tổ công tác của công an Hà Nội tiếp tục giả soát hàng trăm mối quan hệ của đối tượng tại Thái Nguyên và các tỉnh Cao Bằng, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Hải Dương.
Qua một tuần truy tìm đối tượng, đến ngày 19 tháng 2 năm 2013, các trinh sát phát hiện đối tượng nghi vấn đang sống ở một nhà người quen ở khu vực mỏ khai thác Thiếc, xã Tân Long, huyện Đồng Hỷ, thành phố Thái Nguyên.
Nhưng phải sang tận ngày 10 tháng 2 năm 2013 thì các trinh sát mới đến được địa danh xã Tân Long.
Vì nơi đây là vùng đồi núi hiểm trở, giao thông đi lại khó khăn nên tiếp cận được mục tiêu này là một thách thức lớn đối với nghề làm án của lực lượng công an.

Trong vai tìm người quen tại xã Mộng Đạt, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên, các trinh sát được một người họ hàng của đối tượng cần tìm cho biết có đứa cháu sang chơi mấy ngày nhưng mới ra bìa rừng gọi điện cho ai đó.
Nhận định đối tượng luôn trong trạng thái đề phòng, công an xuất hiện nên hay ra bìa rừng nghe ngóng.
Và lần này sự đề phòng của hắn đã có tác dụng khi thấy có người lạ xuất hiện.
Người cháu họ gia chủ đã chạy thật nhanh vào rừng để thoát thân.
Các trinh sát đã bố trí vây giáp cánh rừng thuộc xã Tân Long, huyện Đồng Hỷ và phát hiện ra chỗ hắn ẩn nấp.
Tuy nhiên, chỗ hắn trốn là một chỗ hiểm yếu, có hào sâu.
Hắn tuyên bố với công an, nếu các lực lượng tiến vào gần, hắn sẽ dùng che nứa cứ vào tay và nhảy xuống hào sâu để chết.
Sau gần 5 tiếng đồng hồ lần tìm dấu vết và quyết liệt truy bắt, lúc 22 h 30 phút ngày 10 tháng 2, tức là đêm ngày 1 Tết Quý Tỵ.
Các trinh sát công an Hà Nội đã phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên bắt giữ được đối tượng gây án khi hắn đang lẩn trốn ở một lán trại trên núi trong khu vực mỏ.